Tại Tokyo, nhóm chuyên gia tư vấn cho Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản MHLW.
Vừa lên tiếng cảnh báo về việc dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang tái bùng phát ở nước này.
Theo nhóm chuyên gia trên, số ca nhiễm mới vẫn tiếp tục tăng cao hơn.
So với mức đỉnh của làn sóng lây nhiễm thứ năm vào mùa hè trước.
Đáng chú ý, sự gia tăng của các ca nhiễm mới chủ yếu xảy ra trong giới trẻ.
Do vậy, nhóm chuyên gia nhấn mạnh cần thiết phải theo dõi sát sao tình hình dịch bệnh.
Nhóm chuyên gia này cho rằng lý do chủ yếu khiến dịch bệnh tái bùng phát.
Là vào thời điểm này, người dân có xu hướng tụ tập để ngắm hoa anh đào.
Các trường học cũng bắt đầu khai giảng, trong khi các doanh nghiệp cũng đón thêm nhân viên mới.
Trong khi đó, biến thể BA.2 của Omicron vốn có khả năng lây lan nhanh hơn.
Đang dần chiếm ưu thế ở một số địa phương.
Trong đó có thủ đô Tokyo.
Phát biểu với các phóng viên sau cuộc họp của nhóm chuyên gia.
Ông Takaji Wakita, Viện trưởng Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia.
Cho biết các ca nhiễm mới COVID-19 đang gia tăng đáng kể ở nhóm tuổi từ 10 đến 29.
Vì vậy, việc thúc đẩy tiêm mũi vaccine thứ ba trong giới trẻ là rất quan trọng.
Bởi điều đó sẽ giúp hạn chế sự lây nhiễm của dịch bệnh trong nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus.
Cov hai có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.